Xin chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình Sự kiện Chính trị tuần.
Từ ngày 10 tháng 4 tới ngày 16 tháng 4 năm 2017 của truyền hình Nhân dân.
Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm và làm việc tại các tỉnh Gia Lai, Kon Tum.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thăm và làm việc tại các tỉnh Lào Cai và Kiên Giang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Ba.

10 tháng 4, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì Hội nghị Quân ủy Trung ương.
Triển khai trọng tâm công tác nhằm tập trung lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao sức mạnh tổng hợp.
Khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội.
Cùng dự hội nghị có Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, các ủy viên thường vụ Quân ủy Trung ương, ủy viên Quân ủy Trung ương.
Đại biểu lãnh đạo Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Tổng Bí thư và đại biểu một số cơ quan của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Sau khi đánh giá những kết quả nổi bật về công tác quân sự, quốc phòng trong thời gian qua.
Quân ủy Trung ương đã thống nhất chủ trương triển khai một số nội dung trọng tâm công tác quân sự quốc phòng thời gian tới.
nhằm tập trung lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao sức mạnh tổng hợp, khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội, đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Trong hai ngày 12 và 13 tháng 4, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thăm làm việc tại tỉnh Gia Lai.
Kiểm tra tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và công tác đối ngoại, công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận, biểu dương những kết quả nổi bật mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc tỉnh Gia Lai đạt được.
Tuy nhiên, những thành tựu còn chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của.
Tỉnh Gia Lai hiện vẫn là tỉnh nghèo, thu nhập bình quân đầu người mới đạt 38 triệu đồng một năm, tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo còn cao, môi trường đầu tư chưa tốt, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tiềm ẩn những nhân tố phức tạp, không được lơ là chủ quan.
Tổng Bí thư cùng đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương và địa phương đã tập trung thảo luận, phân tích những thuận lợi cơ bản cũng như khó khăn, thách thức đặt ra đối với Gia Lai.
Đánh giá những kết quả nổi bật của Gia Lai sau hơn một năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2015-2020, bàn biện pháp hướng đi để Gia Lai phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Tổng Bí thư chỉ rõ những thuận lợi cơ bản và cũng là tiềm năng thế mạnh của tỉnh Gia Lai cả cho trước mắt và lâu dài.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chia sẻ với những khó khăn thách thức của tỉnh, đó là điểm xuất phát thấp, cơ sở hạ tầng yếu kém, có đông đồng bào dân tộc thiểu số, chất lượng nguồn nhân lực có hạn.
Thời gian tới, Tổng Bí thư mong muốn Gia Lai huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân để trở thành tỉnh có trình độ phát triển trung bình của cả nước.
Gia Lai cần tiếp tục đổi mới tư duy, nếp nghĩ, cách làm, đổi mới phong cách lãnh đạo, công tác xây dựng ý chí vươn lên mạnh mẽ, không cam chịu đói nghèo.
Trong chuyến thăm và làm việc 2 ngày tại tỉnh Kon Tum, chiều ngày 13 tháng 4, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp gỡ, trò chuyện với cán bộ, công nhân viên lao động Công ty Cổ phần Đường Kon Tum và nhân dân thôn Con Rờ Bàn 2, xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum.
Báo cáo với Tổng Bí thư.
Lãnh đạo công ty cổ phần đường Kon Tum cho biết, từ khi cổ phần hóa vào năm 2008, đơn vị đã đầu tư hơn 150 tỷ đồng để sửa chữa, nâng cấp máy móc, thiết bị, nâng công suất từ 1.300 tấn mía một ngày lên 1.800 tấn mía một ngày.
Hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh của đơn vị được nâng lên, tăng trưởng năm sau cao hơn năm trước, đời sống việc làm của người lao động được nâng lên đáng kể, các chế độ chính sách của người lao động được thực hiện đầy đủ theo quy định của pháp luật.
Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Văn Hùng báo cáo với Tổng Bí thư về định hướng cũng như nỗ lực của tỉnh trong việc triển khai dồn điền đổi thửa, tích tụ ruộng đất để thực hiện mục tiêu xây dựng cánh đồng lớn đối với cây mía. Thực hiện mục tiêu này sẽ giúp cho bà con nông dân có đầu ra sản phẩm ổn định và tạo nguồn nguyên liệu dồi dào cho công ty cổ phần đường Kon Tum.
Trong không khí thân mật phấn khởi, nhân dân thôn Con Rờ Bàng 2 đã có màn biểu diễn nhạc cụ dân tộc chào đón Tổng Bí thư.
Thôn Con Rờ Bàng 2 có gần 190 hộ với hơn 970 nhân khẩu, hơn 95% là đồng bào dân tộc thiểu số. Trong những năm qua, nhận được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, đời sống của bà con trong thôn không ngừng được cải thiện. Bà con trong thôn đang tích cực chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, áp dụng tiến bộ khoa học vào sản xuất, an ninh trật tự luôn được đảm bảo.
Tổng Bí thư vui mừng trước sự đổi thay của đời sống nhân dân, đồng thời biểu dương sự nỗ lực của thôn trong việc duy trì chào cờ đầu tuần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Sáng ngày 13 tháng 4 tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Kiểm toán Nhà nước, cùng dự có đại diện lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Thanh tra Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước.
Sau khi nghe những đề xuất, kiến nghị của Kiểm toán Nhà nước, ý kiến của đại diện bộ ngành trung ương tại buổi làm việc, Chủ tịch nước nhấn mạnh tới yêu cầu phải đẩy nhanh việc đưa Luật Kiểm toán Nhà nước năm 2015 vào cuộc sống trên cơ sở tiếp tục xây dựng và hoàn thiện các văn bản hướng dẫn thi hành luật một cách đầy đủ, hiệu quả, có chất lượng, chú trọng sửa đổi, bổ sung quy định pháp lý, quy trình công tác, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, chú trọng cải cách thủ tục hành chính và hoạt động kiểm toán để đạt hiệu quả cao hơn.
Chủ tịch nước yêu cầu hoạt động của Kiểm toán nhà nước phải luôn theo sát và phục vụ quá trình quản lý, điều hành của các cơ quan quản lý nhà nước, nâng tầm các kết luận, kiến nghị thực sự có chất lượng, tương xứng với địa vị pháp lý của Kiểm toán nhà nước.
Một cơ quan kiểm tra tài chính, tài sản công hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật. Kiểm toán nhà nước là công cụ quan trọng để phát hiện hiện tượng, dấu hiệu tham ô tham nhũng, không tuân thủ pháp luật về kinh tế, tài chính, sử dụng kém hiệu quả các nguồn lực của nhà nước.
Do vậy, đơn vị cần chủ động kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền ngăn chặn, phòng ngừa và xử lý các hành vi vi phạm, chuyển cơ quan điều tra các vụ việc có dấu hiệu phạm tội. Các cơ quan tư pháp phải có trách nhiệm tiếp nhận, điều tra theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều ngày 12 tháng 4 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp Chủ tịch, Tổng biên tập hãng thông tấn quốc gia Kyodo News Nhật Bản.

Chủ tịch nước nhấn mạnh Việt Nam và Nhật Bản có sự tin cậy về chính trị, tương đồng về văn hóa và đạt được những thành quả hợp tác phát triển mạnh mẽ trong thời gian qua.
Những yếu tố này là nền tảng vững chắc và là động lực mạnh mẽ để đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản tiếp tục phát triển lên tầm cao mới trong tương lai.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng với vai trò là hãng thông tấn chính thức của Nhật Bản và có phóng viên thường trú tại Việt Nam, Kyodo News cần tăng cường thông tin giới thiệu về đất nước, con người, văn hóa và môi trường kinh doanh của Việt Nam, góp phần phát triển tiềm năng hợp tác và làm sâu sắc hơn sự hiểu biết và tin cậy giữa nhân dân hai nước.
Giới thiệu về năm APEC 2017 với khoảng 200 cuộc họp APEC mà tâm điểm là tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 25 tại Đà Nẵng, trong đó Nhật Bản cũng là một nền kinh tế thành viên của APEC.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng đây là cơ hội để Kyodo News thông tin về hợp tác trong khuôn khổ APEC nhằm tìm ra động lực mới cho thúc đẩy tăng cường bền vững, bao trùm, sáng tạo và đẩy mạnh liên kết kinh tế khu vực trong thời kỳ mới.
Đóng góp vào thành công của năm APEC 2017 và tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 25.
Sáng ngày 11 tháng 4, Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 10 năm ngày thành lập.
Ngày 11 tháng 4 năm 2007, ngày 11 tháng 4 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình và lãnh đạo một số bộ ban ngành đã đến dự.
Thủ tướng cho rằng Đảng bộ khối có nhiều đóng góp cho sự phát triển đất nước.
Trong 10 năm đó, doanh nghiệp nhà nước đã đóng góp từ 26 đến 30% GDP, đóng góp một nguồn thu quan trọng cho đất nước.
Đóng góp vào phát triển các hạ tầng lớn ở vùng sâu, vùng xa, an sinh xã hội.
Đứng trên góc độ chung nhất, chúng ta đã bảo tồn.
Và phát triển vốn tại doanh nghiệp nhà nước, đặc biệt doanh nghiệp nhà nước là công cụ quan trọng của nhà nước để góp phần ổn định kinh tế vĩ mô và giữ nhịp độ tăng trưởng.
Cho rằng bên cạnh nhiều thành công, nhìn lại 10 năm thành lập, Thủ tướng nêu rõ cũng cần thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại bất cập.
Bài học đầu tiên rút ra là công tác cán bộ, thứ hai là công tác quản lý đầu tư và quản lý vốn.
Những bài học kinh nghiệm như vay vốn lớn, đầu tư giàn trải, không quản lý tốt dẫn đến hậu quả xấu.
Bài học về năng suất lao động nhìn chung là còn thấp so với thế giới cũng như các loại hình doanh nghiệp ở Việt Nam.
Bài học về xây dựng phát triển thương hiệu, đi liền với đó là công tác quản trị doanh nghiệp được đặt ra.
Chiều tối ngày 12 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và đoàn công tác chính phủ đã có cuộc làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Lào Cai.
Theo báo cáo do lãnh đạo tỉnh trình bày, trong quý 1 năm 2015.
Hoạt động thương mại dịch vụ phát triển, giá trị kim ngạch xuất nhập khẩu qua cửa khẩu Lào Cai đạt hơn 700 triệu đô la Mỹ.
Tăng hơn 22% so với cùng kỳ. Tỉnh đón trên 1,1 triệu lượt, tăng 9%, thu ngân sách đạt 1.350 tỷ đồng, tăng 33.
Thủ tướng cho rằng Lào Cai phát triển tương đối toàn diện, đi đầu khu vực Tây Bắc trong nhiều chỉ số, nhất là thu ngân sách tăng nhanh.
Thủ tướng đề nghị tỉnh tiếp tục chỉ đạo toàn diện các lĩnh vực trong phát triển, khắc phục một số tồn tại.
Bất cập để đưa Lào Cai lên một tầm cao mới.
Thủ tướng đề nghị Lào Cai quyết tâm phấn đấu trở thành một tỉnh giàu mạnh của vùng Tây Bắc, chứ không phải là một tỉnh phát triển bình thường.
Ngày 12 tháng 4, tại Lào Cai, Chính phủ tổ chức hội nghị toàn quốc về phát triển dược liệu Việt Nam.
Nhằm đánh giá thực trạng và đưa ra các giải pháp phát triển ngành công nghiệp dược liệu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì hội nghị.
Phát biểu kết luận.
trong luận hội nghị thủ tướng nguyễn xuân phúc nhấn mạnh
Nhà nước quan tâm cây dược liệu nhưng không đồng nghĩa với việc bao cấp nuôi trồng, chế biến, tiêu thụ dược liệu.
Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Các bộ ngành liên quan xây dựng chương trình khoa học công nghệ trọng điểm về dược liệu.
Hỗ trợ phát hiện, đăng ký, công nhận sở hữu trí tuệ và thương mại hóa các bài thuốc cổ truyền.
Tiếp tục triển khai chương trình phát triển y dược cổ truyền kết hợp với y dược hiện đại.
Bộ Y tế chủ trì nghiên cứu đề xuất chính sách tăng cường liên kết năm nhà.
Nhà nông, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học, nhà quản lý và nhà băng.
Liên kết giữa các địa phương, các vùng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Bộ Y tế và Hội Dược liệu Việt Nam.
Cần chọn 100 cây dược liệu quý trong số 5.000 loại cây dược liệu mà Việt Nam có.
Để có chính sách ưu tiên trồng, chế biến.
Cùng với đó, thúc đẩy hình thành các vùng chuyên canh quy mô lớn.
Áp dụng quy trình quản lý chất lượng tiên tiến, công nghệ cao vào nuôi trồng.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp chặt chẽ Bộ Y tế.
Trong việc công nhận giống cây dược liệu, đảm bảo chất lượng giống.
Khẩn trương ban hành các quy trình chuẩn trong nuôi trồng dược liệu.
Khuyến khích nghiên cứu khoa học về chế biến dược liệu.
Trước hết là đối với một số sản phẩm có giá trị kinh tế cao.
Chế biến dược liệu quy mô công nghiệp.
Chiều ngày 13 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Và lãnh đạo tỉnh Kiên Giang đã có buổi làm việc với tập đoàn Sun Group.
Một trong những nhà đầu tư có các dự án du lịch lớn tại đảo Phú Quốc.
Thủ tướng cho rằng với việc đầu tư dự án có số vốn lớn, bài bản và hệ thống.
Sun Group đã đóng góp vào việc giải quyết nhiều công ăn việc làm.
Phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Đồng thời cho ra đời các thương hiệu du lịch nổi tiếng, góp phần xây dựng thương hiệu du lịch Việt Nam.
Trong số này có các khu du lịch vui chơi giải trí chất lượng tại Lào Cai, Phú Quốc, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Nhấn mạnh nghị quyết số 8 của Ban Chấp hành Trung ương về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Thủ tướng gợi ý tập đoàn Sun Group cùng các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Cần đưa ra những sản phẩm du lịch độc đáo, có thương hiệu nổi trội.
Có sự ủng hộ của cộng đồng người dân, thúc đẩy phát triển du lịch.
Thủ tướng khẳng định chính phủ luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Nhà đầu tư triển khai các dự án đầu tư kinh doanh tại Việt Nam, nhất là trong lĩnh vực du lịch.
Tối ngày 11 tháng 4 giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Václav Havel, thủ đô Praha.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện Séc Milan Stech.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng chuyển lời chào, lời thăm hỏi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến Tổng thống Zeman.
Nhấn mạnh Việt Nam và Séc có mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Được nhiều thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp trong suốt 67 năm qua.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn và hiệu quả của nhà nước và nhân dân Séc.
Trong giai đoạn đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Đề cập chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng thống Zeman sắp tới.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng.
Mở ra một giai đoạn phát triển mới cho quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Về mối quan hệ phát triển tốt đẹp giữa Quốc hội hai nước thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, trong khuôn khổ chuyến thăm có hội đàm.
Trao đổi với Chủ tịch Thượng viện Emstech, Chủ tịch Hạ viện Hamasek để thống nhất các biện pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác nghị viện giữa hai nước.
Bày tỏ mong muốn Tổng thống Zeman tiếp tục quan tâm ủng hộ để quan hệ hai nước, hai quốc hội ngày càng phát triển tốt đẹp.
Trong tuần qua, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có chuyến thăm và làm việc tại một số nước châu Âu.
Nhà báo Chu Hồng Thắng, Phó trưởng ban quốc tế báo Nhân dân đã có những trao đổi về sự kiện này.
Chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân là mang những ý nghĩa hết sức quan trọng, được thể hiện trong những khía cạnh sau.
Thứ nhất là chuyến thăm tiếp tục củng cố và tăng cường cái mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam với lại ba nước.
Thứ hai, đây là cái bước tiếp tục triển khai cái chính sách đối ngoại, cái chủ trương đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta là tích cực và chủ động hội nhập quốc tế.
Đa phương hóa, đa dạng hóa các mối quan hệ quốc tế, trong đó ưu tiên các mối quan hệ hợp tác.
Với các nước lớn và các nước bạn bè đối tác truyền thống, trong đó có các nước bạn bè đối tác truyền thống ở châu Âu.
Như là ba nước mà Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đang thăm.
Chuyến thăm cũng ngoài cái việc củng cố cái mối quan hệ hữu nghị thì cũng tiếp tục là thúc đẩy và mở rộng cái hợp tác giữa Việt Nam với ba nước.
Trong các lĩnh vực về kinh tế, thương mại và đầu tư và một loạt các lĩnh vực khác có thể kể tới như là giáo dục, văn hóa, vân vân.
Kết quả các cuộc làm việc tiếp xúc giữa Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân với lại các lãnh đạo của nghị viện ba nước.
Là một cái dịp để Việt Nam thúc đẩy, thuyết phục và thúc đẩy nghị viện ba nước ủng hộ việc ký kết và sớm phê chuẩn.
Hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với Liên hiệp châu Âu EU.
Chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân tới đây là kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần.